Nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2020, hôm nay đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã thăm chúc mừng Giám mục Vũ Đình Hiệu.
Và các chức sắc tu sĩ tòa giám mục giáo phận Bùi Chu, xã Xuân Ngọc, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Chúc Giám mục Giáo phận Bùi Chu Vũ Đình Hiệu cùng toàn thể các chức sắc tu sĩ.
Đồng bào Công giáo đón lễ Giáng sinh an lành, đón năm mới 2021 với nhiều sức khỏe, hạnh phúc.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam mong muốn với vai trò uy tín của mình.
Giám mục Vũ Đình Hiệu cùng các vị chức sắc tu sĩ tòa giám mục Bùi Chu sẽ tiếp tục quan tâm tuyên truyền vận động giáo dân trong giáo phận.
Thực hiện tốt chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, tích cực tham gia hưởng ứng các phong trào, các cuộc vận động.
Nhất là trong phong trào phát triển kinh tế, xây dựng gia đình văn hóa, xây dựng nông thôn mới nâng cao kiểu mẫu.
Góp phần vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội tại địa phương, từng bước nâng cao đời sống của người dân, trong đó có đồng bào Công giáo.